Tại Đà Nẵng, sau khi có ca nhiễm COVID-19 là tiểu thương trong hai ngày 24 và 25 tháng 8.
Các lực lượng chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm diện rộng cho 200 tiểu thương chợ đầu mối Hòa Cường.
Và hơn 2.200 người đi chợ có khai báo y tế.
Cùng với đó, thì các cấp ngành thành phố Đà Nẵng đã và đang tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Tại các khu chợ trên toàn địa bàn do nhiều chợ đã bị phong tỏa.
Nhu cầu của người dân sẽ dồn về các chợ còn lại.
Ban quản lý các chợ kiểm soát chặt chẽ việc ra vào, đo thân nhiệt.
Yêu cầu người dân phải đeo khẩu trang, sát khuẩn tay, có phiếu mới được vào chợ.